Ngày 24 tháng 4, tại khu vực đang thi công bờ kè sông Ô Môn thuộc khu vực Thới Lợi, phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ đã xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng.
Đây chính là nơi chứng kiến vụ việc kinh hoàng cách đây một năm đang được thi công bờ kè thì tiếp tục sạt lở.
Vụ sạt lở không thiệt hại về người nhưng nhiều căn nhà đã bị hư hỏng nặng.
Hiện nay các cơ quan chức năng đang tìm phương án di rời một trụ điện trung thế ra khỏi khu vực sạt lở.
Các hộ dân đang di rời đồ đạc đến khu vực an toàn.
Tại hiện trường, phía ngoài vị trí sạt lở là hàng cọc do đơn vị thi công bờ kè vừa đóng.
Phía trong là đường bê tông cũng bị sạt, giao thông qua khu vực bị chia cắt.
Theo người dân, trước đó vài ngày, họ thấy nhiều vết nứt xuất hiện trên đường bê tông, vách tường trong nhà.
Nhưng chị nghĩ là do đơn vị thi công đóng cừ gây nứt.
Thì chạy ra mở cửa này ra thì cái mía rào ngoài này, cái hàng rào nhà này thì nó rớt xong hết trơn rồi.
Còn mấy kết này thì trong khi khoảng đó thì khoảng 10 phút trở lại là xuống này luôn.
Tôi đạp cái cửa này bung ra liền. Đứng đây thấy trống lỏng dưới này rồi, đạp cái cửa này bung chạy ra.
Theo thống kê ban đầu, vị trí sạt lở dài 60 m, sâu vào bờ 5 m, ảnh hưởng đến 11 căn nhà.
Tất cả những căn nhà này đã nằm trong phương án hỗ trợ di rời của chính quyền địa phương sau.
Sạt lở xảy ra tháng 5 năm hai nghìn.
Sạt lở thì về cái con người thì và tài sản thì cũng đã được di dời từ năm ngoái.
Chỉ ảnh hưởng tới cái thứ nhất là quan sát tại hiện trường thì có ảnh hưởng tới cái trụ điện trung thế ven sông.
Thì hiện nay để xử lý cái vấn đề này thì các cơ quan chức năng như điện lực Ô Môn.
Điện lực thành phố cũng đang bàn cái phương án để tháo dỡ và sớm cái phục hồi điện cho bà con trên tuyến.
Hiện nay mực nước Ô Môn đang rất cao, mắt thường không thể quan sát địa hình lòng sông.
Khu vực sạt lở là nơi đang thi công dự án kè sông Ô Môn được trung tâm hỗ trợ đầu tư.
Đến nay đã thi công được khoảng 60%.